Tối mùng 9 tháng 4, ông Bùi Xuân Minh, Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa xác nhận vừa có 28 học sinh trên địa bàn phải nhập viện với các triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm.
Được biết, các em học sinh đã ăn sáng ở hàng bán rong gồm cơm cuộn, cơm nắm trước cổng trường trung học cơ sở thị trấn Tô Hạp do bà BTL tự làm tại nhà.
Bà L cho biết mình thường làm đồ ăn tại nhà rồi buổi sáng bỏ vào thùng xốp mang đi bán cho học sinh.
Sáng cùng ngày, bà L đã làm 114 suất cơm nắm và 28 suất cơm cuộn cho các cháu học sinh các trường mầm non cấp 1, cấp 2 trên địa bàn thị trấn Tô Hạp.
Đến chiều cùng ngày, đã có 28 học sinh trên địa bàn huyện nhập viện với các triệu chứng ngộ độc thực phẩm như buồn nôn, đau đầu, mệt mỏi, tiêu chảy nhiều.
Theo ông Bùi Xuân Minh, đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của 28 học sinh đều ổn định, chỉ đau bụng buồn nôn, không có em nào chuyển biến nặng.
Các bác sĩ đang chăm sóc điều trị cho các học sinh này.
Sau khi sự việc xảy ra, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn nhanh chóng làm rõ nguyên nhân vụ nghi ngộ độc thực phẩm.
Chính quyền địa phương cũng đã lập đoàn kiểm tra liên ngành từ cấp tỉnh đến cấp xã nhằm rà soát công tác bảo đảm an toàn vệ sinh của 100% cơ sở sản xuất kinh doanh, chế biến mua bán thực phẩm.
Trong vòng một tháng qua, Khánh Hòa đã có 3 vụ học sinh nhập viện liên quan đến ngộ độc thực phẩm sau khi ăn các quán đường phố.
Gần nhất là ngày 5 tháng 4, nhiều học sinh ở trường tiểu học Vĩnh Trường và trung học cơ sở tại thành phố Nha Trang nhập viện.
Trong số đó, một học sinh nữ lớp 5 tử vong ngoại viện, chưa rõ nguyên nhân.
Nữ sinh trước khi tử vong có ăn sushi và uống nước ngọt, còn các học sinh khác ăn các món khác nhau bên ngoài trường.
Ngày 1 tháng 4, ngành y tế Khánh Hòa ghi nhận 10 học sinh Nha Trang rối loạn tiêu hóa, nghi do ăn cơm gà trước trường.
Ngày 13 tháng 3, địa phương này cũng ghi nhận 369 người bị ngộ độc sau ăn tại quán cơm gà Trâm Anh.
Vào bữa trưa và chiều 11, 12 tháng 3. Nguyên nhân ngộ độc được cho là các món gà, sốt trứng, dưa chua lây nhiễm chéo các vi khuẩn.
Các bác sĩ khuyến cáo cha mẹ không nên cho con tiền để hạn chế nguy cơ trẻ mua đồ ăn không đảm bảo an toàn bày bán trước cổng trường.
Nếu trường hợp phát hiện trẻ ăn phải các loại quà vặt ở cổng trường, xuất hiện dấu hiệu hưng phấn, kích thích, đau đầu hay buồn nôn.
Thầy cô giáo và bố mẹ cần đưa trẻ đến các cơ sở y tế để khám và điều trị kịp thời.
Những thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được chế biến bảo quản đúng quy định, nếu sử dụng rất dễ gây ra ngộ độc.
và mắc các bệnh truyền qua thực phẩm, ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Vì vậy, nhà trường cần chủ động phối hợp với cơ quan chức năng, các bậc phụ huynh, tuyên truyền hướng dẫn cho học sinh.
Về kiến thức an toàn thực phẩm, cảnh báo về nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Bên cạnh đó, các địa phương, cơ quan chức năng phải thường xuyên tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn các cá nhân.
Kinh doanh thực phẩm trước cổng trường biết và kinh doanh thực phẩm bảo đảm an toàn.
Đồng thời, tăng cường thanh kiểm tra phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm và công khai.
Trên phương tiện thông tin đại chúng để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.